Quảng Trị là mảnh đất có bề dày truyền thống cách mạng với nhiều di tích lịch sử. Để bảo tồn và phát huy những giá trị.
Những năm qua thì địa phương đã chú trọng công tác xã hội hóa, huy động nhiều nguồn lực từ các tổ chức đơn vị và trong nhân dân để xây dựng và trùng tu các điểm di tích.
Và điều này không chỉ tạo được nguồn lực tài chính từ việc xã hội hóa để xây dựng các công trình di tích lịch sử mà còn có ý nghĩa giáo dục truyền thống, nâng cao ý thức bảo vệ di tích lịch sử trong nhân dân.
Đây là di tích khu tưởng niệm liệt sĩ tiểu đoàn 814 ở thôn 7, xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, được xây dựng với tổng kinh phí hơn 1 tỷ đồng do Ban liên lạc tiểu đoàn 814, tỉnh đội Quảng Trị và chính quyền địa phương vận động quyên góp.
Khu tưởng niệm được xếp hạng di tích lịch sử cấp tỉnh, là nơi ghi dấu trận chiến ác liệt giữa ta và địch, diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6 năm 1968.
Với lực lượng hơn 100 xe tăng, xe bọc thép và vũ khí hiện đại.
Mở trận càn nhằm tiêu diệt lực lượng của ta.
Sau 3 ngày chống trả quyết liệt, do tương quan lực lượng lại bị kẹp chặt vòng vây.
Đã có hơn 95 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn và du kích địa phương anh dũng chiến đấu và hy sinh.
Qua làm được cái bia này thì chúng tôi là cán bộ chiến sĩ ban liên lạc cùng tất cả anh em cựu chiến binh của tiểu đoàn là vô cùng phấn khởi, rất chi là sung sướng.
Là vì làm được công trình để tưởng nhớ, để tri ân.
Để ghi là công ơn của các anh hùng liệt sĩ là mãi mãi.
Về sau này cho là con cháu của mình học tập và noi theo.
Và trước mắt thì cũng tạo điều kiện là cái nơi để cho chiến sĩ đồng đội của chúng tôi là lui tới để là thắp hương, để thăm là các anh hùng liệt sĩ.
Thì chúng tôi là phấn khởi lắm.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hàng trăm di tích lịch sử cách mạng.
Chỉ riêng tại huyện Triệu Phong có 66 di tích lịch sử cách mạng.
Được xếp hạng cấp tỉnh và cấp quốc gia.
Trong đó có hai di tích quốc gia đặc biệt nằm trong hồ sơ di tích lịch sử thành cổ Quảng Trị.
Gồm chốt thép Long Quang, xã Triệu Trạch và địa điểm chốt Ngô Xá Tây, xã Triệu Trung.
Để bảo tồn phát huy giá trị lịch sử, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng xây dựng hồ sơ khoa học và pháp lý để đầu tư.
Đồng thời đẩy mạnh công tác xã hội hóa.
Đến nay đã có 36 điểm di tích lịch sử được trùng tu xây dựng với tổng kinh phí hơn 39 tỷ đồng, trong đó nguồn xã hội hóa gần 30 tỷ đồng.